Bảy đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn với số tiền giao dịch khoảng 27 tỷ đồng.
Vừa bị công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc ra quyết định khởi tố.
Các đối tượng gồm Đặng Văn Dũng, Nguyễn Kiên Cường, Lê Văn Thân đều trú tại thị xã Buôn Hồ.
Nguyễn Văn Sơn, chú huyện Crong Bắc, Vũ Đức Kiểm, Vũ Văn Thành, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Ngô Văn Nguyện, chú tại huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Đường dây cá độ bóng đá trên do Vũ Văn Trinh cầm đầu đã bị cơ quan công an khởi tố trước đó.
Qua khám xét, thu giữ nhiều điện thoại di động, máy vi tính, 300 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc của các đối tượng.
Các đối tượng trong đường dây trên được phân công, phân cấp cụ thể, phân trên nhiệm vụ.
Cho từng thành viên trong đường dây tổ chức chặt chẽ và phải là người có uy tín, tin cậy, bảo lãnh.
Thì người chơi mới có thể tham gia cá độ.
Số tiền cá độ trung bình mỗi ngày khoảng hơn 1,5 tỷ đồng. Ngoài ra các đối.
Không thông qua mạng trung gian, mỗi ngày khoảng hơn 500 triệu đồng.
Tính đến thời điểm bị bắt, xử lý thì số tiền giao dịch cá độ bóng đá của các đối tượng là khoảng 27 tỷ đồng.